Tại Hà Nội, hội thảo về sửa đổi luật thanh niên theo hướng tiếp cận và phát triển thanh niên.
Đã được tổ chức nhằm thảo luận xây dựng dự án luật thanh niên sửa đổi.
Phù hợp với tầng lớp thanh niên trong tình hình mới.
Luật thanh niên được Quốc hội thông qua vào năm 2005.
Đây là văn bản pháp luật có giá trị quan trọng nhất của thanh niên.
Tuy nhiên, theo nhiều đại biểu thì sau 13 năm, luật đã bộc lộ nhiều hạn chế.
Dẫn đến việc chưa tận dụng tốt nguồn lực thanh niên trong sự nghiệp phát triển đất nước.
Chính bản thân thanh niên người ta lại cũng chưa có được một cái nhận thức đúng.
Và thậm chí có nhiều người còn chưa biết tới luật thanh niên.
Là bởi vì những cái quy định rất là chung, mang cái tính tuyên ngôn.
Và cái cơ chế mà tổ chức thực hiện thì lại chưa được quy định rõ trong luật.
Bên cạnh đó, một số ý kiến cho rằng luật thanh niên sửa đổi.

Cần quy định một hệ thống các chính sách của nhà nước đối với thanh niên.
Như chính sách trong học tập, việc làm, khoa học, vui chơi, trong bảo vệ sức khỏe.
Cũng như trong tham gia quản lý nhà nước và xã hội.
Có vấn đề mà hiện nay các luật khác nó chưa quy định.
Thí dụ như là bình đẳng giới, trong luật thanh niên anh xử lý như thế nào?
Thí dụ những vấn đề về kết hôn đồng giới là vấn đề mới.
Hay là vấn đề về chuyển giới cũng là vấn đề mới.
Đấy, hay là hiện nay ở thanh niên.
Của các dân tộc thiểu số họ vẫn còn kết hôn ở cái tuổi.
Tức là nó gọi tảo hôn hoặc là cận huyết thống.
Thì rõ ràng những vấn đề đó là nó ảnh hưởng đến nòi giống của Việt Nam của mình.
Theo dự kiến, dự án luật thanh niên sẽ chỉnh Quốc hội xem xét và thảo luận vào năm 2020.